Trong quá trình kiểm tra các cơ sở sản xuất khẩu trang trên địa bàn, lực lượng chức năng tỉnh Long An đã phát hiện hai cơ sở có hành vi tái chế hàng chục nghìn chiếc khẩu trang y tế đã qua sử dụng để đưa ra thị trường tiêu thụ.
Ở cơ sở của bà Nguyễn Thị Tím ở ấp Mới 2, xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, lực lượng chức năng đã thu giữ 255 kg khẩu trang y tế đã qua sử dụng, 830 vỏ hộp khẩu trang y tế nhãn hiệu các loại.
Chiếc khẩu trang y tế đã đóng hộp mà nhãn hiệu Hafa Vinapro, 2.300 chiếc khẩu trang y tế đã đóng túi ni lông, 148 bộ đồ bảo hộ y tế không có nhãn hiệu, cùng hơn 600 chai nước rửa tay, nước diệt khuẩn không rõ nguồn gốc.
Ở cơ sở do bà Nguyễn Thị Bích Thủy làm chủ ở cùng ấp mới 2, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 17.500 chiếc khẩu trang y tế đã đóng vào hộp cùng nhãn hiệu Hafa Vinapro, 2.500 chiếc khẩu trang y tế đã đóng vào hộp cùng hàng trăm chai nước rửa tay diệt khuẩn không rõ nguồn gốc.
Làm việc với cơ quan chức năng, các đối tượng thừa nhận số khẩu trang trên đã qua sử dụng, được gom về tái chế rồi đem bán ra thị trường. Hiện cơ quan chức năng đã tịch thu toàn bộ số tang vật trên để tiến hành điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.